Thưa quý vị, mở rộng vụ án xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Ngày 6 tháng 5, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội đưa hối lộ đối với Nguyễn Thị Tường Vi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn và đầu tư ATA Việt Nam.
Và Nguyễn Thị Dung Hạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Di Việt Nam 19.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố khác.
Gần đây thì cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc về tội nhận hối lộ đối với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng.
Và hai bị can khác gồm Phạm Trung Kiên, chuyên viên vụ trang thiết bị và công trình y tế, Bộ Y tế.
Vũ Anh Tuấn, nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án nhận hối lộ.
Để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước.
Nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Bốn cán bộ của Cục lãnh sự bị khởi tố về tội nhận hối lộ gồm Nguyễn Thị Hương Lan sinh năm 1974.
Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Đỗ Hoàng Tùng sinh năm 1980, Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lê Tuấn Anh sinh năm 1982, Chánh văn phòng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lưu Tuấn Dũng, sinh năm 1987, Phó trưởng phòng Bảo hộ công dân, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Chuyển sang một thông tin khác.
Công an huyện Phong Thổ của tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng là hai anh em Giàng A Khai và Giàng A Thái.
Cùng ở bản Cao Trải, xã Tà.
Tổng huyện Mường Tè về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là gần 3 bánh heroin có trọng lượng là trên 800 gram.
Và 2,5 kg nhựa thuốc phiện.
Vào hồi 10 h 30 phút ngày 5 tháng 5.
Tại tổ dân phố Hữu Nghị, thị trấn Phong Thổ.
Công an huyện Phong Thổ chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang đối tượng Giàng A Khai.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ toàn bộ số ma túy trên.
Mở rộng điều tra.
Lực lượng công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Giàng A Thái.
Là em trai của Khai.
Tại khu vực ngã ba Pa So, huyện Phong Thổ.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh xác định.
Khai là chủ hàng đã mua số ma túy trên bên Lào.
Giấu ở nhà với mục đích vận chuyển đến huyện Phong Thổ.
Bán sang Trung Quốc.
Khi tìm được khách mua.
Khai đã gọi điện thuê Thái mang ma túy từ nhà.
Đến giao cho Khai với giá 2 triệu đồng.
Thì cả hai bị bắt giữ.
sau khi vụ bắt giữ
Việc ngang nhiên đánh người.
Tại ngã tư Phạm Văn Đồng, Ngô Quyền.
Trên địa bàn quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Xảy ra vào chiều qua ngày 5 tháng 5.
Và được người dân chia sẻ trên mạng xã hội.
Công an quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Đã khẩn trương vào cuộc và bước đầu xác định.
Bắt giữ được các đối tượng trực tiếp tham gia.
Đánh một người dân khiến nạn nhân bị thương.
Bước đầu cơ quan công an đã làm việc với Phạm Văn Tiến.
Tuổi, quê ở thành phố Hải Phòng.
Trú tại phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Người đã tham gia gây gổ và đánh anh Nguyễn Phước Sang.
Trú tại quận Cẩm Lệ bị thương tích.
Cụ thể vào thời điểm trên.
Tiến điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 43.
Lưu thông trên đường Ngô Quyền hướng về cầu sông Hàn.
Khi đến ngã tư Phạm Văn Đồng thì va chạm.
Húc vào đuôi xe ô tô do anh Sang điều khiển.
Thấy xe bị chảy xước, anh Sang yêu cầu bồi thường.
Nhưng Tiến không nghe.
Và cùng nhóm bạn đánh anh Sang ngay giữa phố.
Khiến nạn nhân không kịp trở tay.
Vụ việc đã khiến người dân thành phố vô cùng bức xúc.
Về thái độ côn đồ manh động của nhóm đối tượng ngoại tỉnh.
Làm việc với cơ quan công an.
Tiến khai nhận trước đó đã sử dụng rượu bia.
Cùng nhóm bạn nên bản thân nóng nảy.
Dẫn đến hành vi nói trên.
Vụ việc đang được công an quận Sơn Trà củng cố hồ sơ.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Và làm rõ các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay thì tình trạng thanh thiếu niên tụ tập.
Gây dối trật tự công cộng.
Sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Truy sát trả thù lẫn nhau.
Diễn ra phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Tại nhiều địa phương.
Điều đáng nói là hầu hết các vụ việc xuất phát.
Từ những nguyên nhân hết sức đơn giản.
Nhưng hậu quả lại rất lớn.
Kéo theo nhiều hệ lụy cho xã hội.
Phản ánh trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Những hình ảnh được ghi lại bởi camera giám sát.
Tại khu vực 3, phường Ngã Bảy.
Thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Vào khuya ngày 3 tháng 5.
Kết thúc cuộc ẩu đả.
Là một nam thanh niên tử vong.
Ngay trong đêm, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp cùng công an thành phố Ngã Bảy.
Lần lượt đưa 11 đối tượng.
Từ chưa đủ 14 tuổi đến 27 tuổi.
Của hai nhóm đánh nhau.
Về phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Nguyên nhân hẹn chém nhau.
Là do xảy ra mâu thuẫn một ngày trước đó.
Thằng Huy nó chạy gặp.
Nó nhìn con hoài à.
Tức quá con gửi.

và tìm ra một người đánh nhau
Quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Cùng chú trên địa bàn.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cũng từ mâu thuẫn hết sức đơn giản.
Nguyễn Hồng Quân sinh năm 2000.
trú tại tỉnh Hậu Giang.
Đã dùng dao tự chế gây thương tích nặng.
Cho hai thanh niên.
Vào cuối tháng 3 vừa qua.
Đối tượng đã bị khởi tố về hành vi giết người.
Em mới định xuống là em hỏi.
Lý do là sao trẹo mạc niêm mạc đó.
Em thấy ba thằng kia chạy.
Lại rồi em mới rút dao ra.
Qua điều tra các vụ án giết người.
Cố ý gây thương tích.
Gây rối trật tự công cộng.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh.
Thì chúng tôi thấy có một số điểm chung như sau.
Thứ nhất thì là.
Các đối tượng phạm tội.
Đa phần là thanh thiếu niên.
Tuổi đời còn rất là trẻ.
Gia đình thì bị khiếm khuyết.
Cha mẹ ly hôn.
Là ly thân.
Hoặc là đi làm ăn xa.
Không ai quản lý chăm sóc các em này.
Do đó các em thì.
Đa phần là.
Bỏ học, tập tụ bạn bè đi chơi.
Sẵn sàng thanh toán nhau.
Khi mà xảy ra mâu thuẫn.
Để răn đe phòng ngừa tình trạng thanh niên.
Sử dụng hung khí đánh nhau.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hậu Giang.
Đã và đang phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tập trung điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án hành xử.
Theo kiểu côn đồ, băng nhóm.
Đồng thời, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Chủ động phát hiện, giải quyết các mâu thuẫn.
Trong nhân dân.
phòng an ninh mạng và phòng truyền thông
Chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã ra các quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính số tiền.
Triệu 500 nghìn đồng một người.
Đối với hai công dân đăng tin bình luận.
Sai sự thật, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng đến uy tín của đại tá Đinh Văn Nơi.
Nói riêng và cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Cụ thể vào ngày 21 tháng 3 năm 2000.
Lợi dụng việc một số trang fanpage Facebook.
Đăng tải các bài viết có nội dung.
Về việc đại tá Đinh Văn Nơi.
Tiếp tục điều hành công an tỉnh An Giang.
Chưa điều động giữ chức vụ giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
nam thanh niên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trú tại phường Hoàng Quế.
Thị xã Đông Triều của tỉnh Quảng Ninh.
Đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Để bình luận với nội dung bịa đặt.
Trong bài viết của fanpage Facebook.
Người Quảng Ninh.
Cùng ngày thì một nam thanh niên sinh năm 1980.
Trú tại phường Việt Hưng.
Thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Cũng sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Để bình luận nội dung sai sự thật.
Xúc phạm uy tín của lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh.
Trong bài viết trên fanpage Facebook.
Tin tức Quảng Ninh.
Thưa quý vị, chỉ còn ít phút nữa.
Thì tại sân vận động Việt Trì của tỉnh Phú Thọ.
Sẽ diễn ra trận đấu giữa đội tuyển U23 Việt Nam.
Và đội tuyển U23 Nhật Bản.
Tại vòng bảng SEA Games 31.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, lực lượng công an.
Đã huy động tối đa lực lượng.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ ứng trực những điểm nóng.
Và sau đây sẽ là ghi nhanh của phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân trong chiều ngày hôm nay.
16 giờ tại khu vực cổng số 1.
Sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Lượng cổ động viên đổ về sân vận động Việt Trì.
Ngày càng đông.
Do vậy, để tránh ủn tắc trước cửa sân.
Lực lượng công an đã bố trí đầy đủ các lực lượng khác nhau.
Ngay từ cửa ra vào.
Hướng dẫn các phương tiện đi theo hướng.
Đã được bố trí đúng quy định.
Với các phương tiện ưu tiên sẽ được điều tiết theo khu vực ưu tiên.
Đồng thời bố trí các hàng rào chắn để phân luồng hướng dẫn phương tiện.
Trước, trong và sau khi các trận đấu diễn ra.
Chúng tôi đã phân công lực lượng tiến hành phân luồng từ xa.
Để giảm tải và hạn chế các phương tiện cho lưu thông tại các khu vực diễn ra các trận đấu.
Để hạn chế cái ùn tắc giao thông.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tăng cường lực lượng.
Để tuần tra kiểm soát để.
Hướng dẫn cũng như là xử lý nghiêm.
Đối với các trường hợp vi phạm giao thông.
Những chiếc cổng an ninh như thế này.
Đã được lực lượng chức năng lập ra.
Để kiểm soát người và phương tiện khi đi vào sân vận động.
Và mỗi người dân khi vào sân bóng.
Thì sẽ cần phải xuất trình vé ngay tại chỗ.
Đồng thời thì lực lượng chức năng cũng lên các phương án đột xuất.
Khi phát hiện những tình huống bất ngờ.
Và có những phương án tổ chức để xử lý tại chỗ.
Chúng tôi xác định.
Là chia ra làm hai lớp.
Lớp thứ nhất là sẽ cán bộ an ninh và cảnh sát.
Sẽ trực tiếp soát vé và soát thẻ của người ra vào.
Sau đó nếu phát hiện những cái vấn đề nghi vấn.
Như là có những người nghi vấn mang những công cụ hỗ trợ.
Hoặc những cái vũ khí thô sơ.
Hoặc là những cái chất nghi cháy nổ.
Thì chúng tôi sẽ yêu cầu là kiểm tra trực tiếp qua cổng từ.
Trực tiếp là phát hiện.
Có người sẽ rà soát phát hiện những cái vật thể lạ nghi vấn.
Để từ đó là kiểm tra đảm bảo an toàn nhất.
Cho người dân đi vào xem khu vực bóng đá.
Cơ quan công an khuyến cáo khi vào sân.
Các cổ động viên cần tuân thủ tuyệt đối.
Theo hướng dẫn của các lực lượng làm nhiệm vụ.
Qua đó góp phần vào thành công chung trong công tác tổ chức.
Rất tuyệt vời, anh đến Phú Thọ đêm qua.
Anh thấy tình hình an ninh rất là yên ổn.
Bà con rất là bình yên.
Sau một cái đợt dịch dài, Việt Nam lại tổ chức được cái SEA Games 31.
Và anh nghĩ Việt Nam chúng ta, đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ chiến thắng.
Trong trận với Indonesia ít nhất là 2-0.
Cái lực lượng an ninh đảm bảo điều tiết giao thông.
Hướng dẫn cho bà con là đi cổ vũ là thuận lợi đấy.
Thực lòng mà nói là rất tin tưởng ở cái lớp U23.
Mà do huấn luyện viên Park Hang Seo này dẫn dắt.
Còn với trận đấu này, chúng tôi chỉ đặt vào cái niềm tin.
Việt Nam thắng.
Một không.
Việt Nam vô địch! Vâng, thưa quý vị.
Xin lỗi quý vị, đó chính là đội tuyển trận đấu sẽ giữa đội tuyển U23 Việt Nam.
Và đội tuyển U23 Indonesia.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
kim thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy

Kính thưa quý vị, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt hơn 13 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Ngọc Quân, sinh năm 1975, ngụ tại ấp Chợ Dưới, xã Phước Hưng, huyện Trà Cú và Vũ Hoàng Ân.
Sinh năm 1976, cư trú tại khóm Tây Khánh 8, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên phạt là tổng cộng ba mươi.

Năm 2011, Quân bị Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh xử phạt 5 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian chấp hành án tại trại giam Cao Lãnh, bị can Quân quen biết với bị can Vũ Hoàng Ân đang chấp hành án tại đây và có ủy quyền cho Quân để đi thu hồi tài sản dùm.
Đến tháng 7 năm 2014, Quân chấp hành xong hình phạt tù. Sau khi trở về địa phương, Quân không có công việc ổn định, không có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Quân nhớ lại việc Ân ủy quyền đi thu hồi tài sản mà người khác còn nợ Ân ở bên ngoài. Quân tiến hành xác minh và biết rõ các tài sản trên giấy ủy quyền là không có thật.
Nhưng vì muốn có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, Quân đã đi vay tiền của các bị hại. Với thủ đoạn đưa ra là được bị cáo Ân ủy quyền nhiều tài sản nhà đất, tiền công nợ với số tiền rất lớn nên cần tiền để đi thu hồi tài sản.
Đóng án phí, khắc phục hậu quả cho bị can Ân và hứa sau khi nhận được tiền tài sản, bị can Quân sẽ trả lại đầy đủ cho các bị hại.
Khi các khoản vay đến quá hạn trả nhưng bị can Quân không thực hiện, Quân đã dẫn bị hại đến trại giam Cao Lãnh để bị can Ân xác nhận việc ủy quyền các tài sản là có thật.
Từ đó các bị hại tiếp tục cho bị can Quân vay tiền. Sau khi chiếm đoạt tiền của các bị hại, Quân sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân. Số tiền Quân chiếm đoạt của 11 bị hại là tổng số tiền trên 13 tỷ đồng.
Đối với bị can Vũ Hoàng Ân, biết rõ bản thân không có tài sản gì và các tài sản ủy quyền cho Quân là bịa đặt không có thật, nhưng vẫn xác nhận với các bị hại là tài sản ủy quyền cho bị can Quân là có thật.
Nhằm giúp bị can Quân thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và để các bị hại gửi tiền cho Ân với số tiền 42 triệu đồng.
Với hành vi trên, bị can Ân là đồng phạm với bị can Quân, với vai trò giúp sức để bị can Quân thực hiện trót lọt hành vi phạm tội.
Căn cứ vào hành vi tính chất của vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Quân 19 năm tù giam và Vũ Hoàng Ân 12 năm tù, đồng thời buộc Quân phải bồi thường số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Kính thưa quý vị, ngày 6 tháng 5, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết là đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Hùng Cường, sinh năm 1984, ngụ tại xã Tân Dương, huyện Lai Vung, với hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình an ninh trật tự tại địa bàn, ngày 5 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp cùng Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp đã bắt quả tang hai đối tượng Trần Hùng Cường, sinh năm 1984, ngụ xã Tân Dương, huyện Lai Vung và Trịnh Xuân Tiến, sinh năm 1997, ngụ xã Long Hưng A, huyện Lấp Vò, đang có hành vi bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng khác.
Tại hiện trường và khám xét nhà đối tượng Cường, lực lượng công an thu giữ 4 bịch ma túy với trọng lượng 18,896 gram, hai cân điện tử, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, 4.550.000 đồng cùng các tăng vật khác có liên quan.
Qua làm việc với hai đối tượng, cơ quan công an đã quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Cường và cho gia đình bảo lãnh đối tượng Tiến để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày 6 tháng 5, Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an các tỉnh như Bình Dương, Đồng Nai, Quảng Trị bắt giữ nghi can trong vụ người phụ nữ tử vong bất thường trong một nhà nghỉ tại khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nghi can được xác định là Nguyễn Trường Duy, còn có tên gọi khác là Cu Đệ Tý, sinh năm 1987, nguyên quán tỉnh Tiền Giang, thường trú ấp trung tâm xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Trường Duy bị bắt khi đang lẫn trốn tại số nhà 22, 16, đường Đoàn Thị Điểm, khu phố Lương An, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Bước đầu Nguyễn Trường Duy khai nhận đã gây ra vụ giết người tại nhà nghỉ trên khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vào ngày 28 tháng 4.
Duy đã siết cổ người phụ nữ này để bất tỉnh, sau đó cướp hết số trang sức của nạn nhân rồi bỏ trốn đi nhiều địa phương.
Sáng ngày 6 tháng 5, khi đang lẫn trốn ở phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị thì bị bắt giữ.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 4, Công an thành phố Đồng Xoài tiếp nhận tin báo chủ một nhà nghỉ trên địa bàn phát hiện một người phụ nữ tử vong trên giường.
Chủ nhà nghỉ cho biết khoảng 22 h ngày 27 tháng 4, có một đôi nam nữ đi xe mô tô đến thuê phòng số 6.
Người thanh niên khoảng 40 tuổi xuất trình giấy chứng minh nhân dân để làm thủ tục đăng ký thuê phòng.
Khoảng 5 giờ sáng hôm sau, người đàn ông ra lấy giấy chứng minh nhân dân cùng xe mô tô, nói là phải đi làm sớm, người phụ nữ sẽ về sau.
Đến gần 15 giờ cùng ngày, do không thấy người phụ nữ đi ra nên chủ nhà nghỉ vào kiểm tra thì phát hiện người phụ nữ đã tử vong nên đã báo vụ việc cho cơ quan công an.
Kính thưa quý vị, công tác phòng ngừa mối đe dọa an ninh phi truyền thống như là thiên tai, dịch bệnh, an ninh mạng, an ninh con người.
Là nội dung trọng tâm được các đại biểu bàn luận tại hội thảo khoa học.
Với chủ đề là nhận diện và phòng ngừa, ứng phó với các mối đe dọa khủng hoảng an ninh phi truyền thống và bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh do Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp trường Đại học An ninh Nhân dân tổ chức vào sáng nay ngày 6 tháng 5.
Tại hội thảo, nhiều tham luận tiếp cận nghiên cứu ở nhiều góc độ phương diện qua công tác thực tiễn của các sở ngành thành phố.
Trong đó tham luận của Ủy ban Nhân dân thành phố và các sở ngành, các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố và trường Đại học An ninh Nhân dân.
Đã nêu lên những khó khăn vướng mắt xung quanh vấn đề đảm bảo an ninh trật tự trong điều kiện dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Những mối đe dọa phát sinh liên quan đến an ninh phi truyền thống phát sinh từ dịch Covid-19.
Và phương án nhận diện phòng ngừa của các ban ngành công an các đơn vị địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó các đại biểu cũng nêu lên cơ sở pháp lý, đánh giá thực trạng, rút ra bài học kinh nghiệm.
Đề xuất kiến nghị có giá trị góp phần nhận diện và phòng ngừa ứng phó với các mối đe dọa khủng hoảng an ninh phi truyền thống.
Đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tp hcm.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm và Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Xuân Tuy.
Hiệu trưởng trường Đại học An ninh Nhân dân, thành viên Hội đồng lý luận Bộ Công an, đồng chủ trì hội thảo cho rằng.
Các vấn đề an ninh phi truyền thống trên địa bàn tp hcm nêu trên, bên cạnh đặc điểm chung có đặc thù riêng.
Tác động trực tiếp rõ nét đến an ninh xã hội, an ninh con người, an ninh quốc gia, an ninh khu vực và an ninh toàn cầu.
Đòi hỏi cần có sự chung tay phối hợp chặt chẽ giữa các ngành các cấp và lực lượng công an thành phố.
Cần nhận thức sâu sắc trách nhiệm của mình để nâng cao nghiệp vụ, nắm bắt tình hình.
Ứng phó các mối đe dọa khủng hoảng an ninh phi truyền thống, góp phần bảo đảm an ninh trật tự phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan tới vụ việc một thầy giáo trường trung học cơ sở Thạnh Mỹ Lợi, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bị phụ huynh học sinh phản ánh là có hành vi không đúng chuẩn mực với học sinh.
Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức cho biết ngay trong sáng ngày 6 tháng 5.
Phòng đã làm việc với nhà trường và sẽ đề nghị công an vào cuộc để xác minh rõ vụ việc.
Theo đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức đã chỉ đạo nhà trường tạm đình chỉ thầy Trần Phạm Thanh Tùng.
Giáo viên trường trung học cơ sở Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức 15 ngày để xác minh vụ việc theo đúng luật viên chức.
Với mong muốn giúp cho phụ huynh an tâm và không ảnh hưởng tới chuyện học hành thi cử của học sinh.
Đồng thời trong thời gian thầy giáo bị tạm đình chỉ, phòng giáo dục nhà trường sẽ đề nghị công an tp Thủ Đức vào cuộc.
Để cùng xác minh vụ việc làm rõ vấn đề.
Nếu xác định có vi phạm, thầy giáo sẽ bị xử lý nghiêm, không có chuyện bao che.
Còn về phía nhà trường cũng xác nhận có nhận được phản ánh của phụ huynh về trường hợp.
Giáo viên thể dục và cũng là chủ nhiệm lớp 7-1, có hành vi đụng chạm với nữ sinh như hôn lên trán.
Sờ lưng trong giờ ôn tập dò bài trong ngày 29 tháng 4.
Ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh, nhà trường đã tổ chức làm việc với phụ huynh nữ sinh và thầy giáo trong ngày 4 tháng 5.
Phụ huynh đã đồng ý phối hợp với nhà trường để tìm hiểu và giải quyết sự vụ một cách thỏa đáng nhất.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến sự việc trong các bản tin sau.
Kính thưa quý vị, hơn một tuần vận chuyển trên biển và hai đoàn tàu cuối cùng 6 toa.
Trong tổng số 17 tàu của Metro số 1 Bến Thành Suối Tiên cập cảng Khánh Hội quận 4 vào sáng ngày 6 tháng 5.
Như vậy là tính từ đoàn tàu đầu tiên về đến thành phố Hồ Chí Minh là ngày 9 tháng 10 năm 2020.
Và sau gần 2 năm, 17 đoàn tàu đã về đến thành phố Hồ Chí Minh an toàn.

trong phương thức cách làm thì phải có một sự cập nhật mới
Trợ các doanh nghiệp về vốn sản xuất đầu tư. Trong cái điều kiện muôn vàn khó khăn về sự gia tăng của nguyên liệu đầu vào, sự đứt gãy về.
Cung ứng nguyên liệu trên toàn thế giới. Nhưng doanh nghiệp sản xuất hàng Việt đã rất là cố gắng trong quá trình tổ chức duy trì.

Việc làm cho người lao động và chúng ta sẽ vượt qua cái giai đoạn đó. Đây là một trong những cái nỗ lực rất trân trọng đối với doanh nghiệp Việt trong quá trình sản xuất. Năm 2022, trước tình hình thế giới, khu vực và trong nước.

thì hai điều kiện đó mới giết định được dân nghiệp tổng hợp
Thời gian tới, để tiếp tục tạo chuyển biến tích cực.
Trong nhận thức, hành vi, ưu tiên sử dụng hàng Việt Nam.
Góp phần khẳng định vị thế của hàng Việt.
Thành phố sẽ tập trung vào các nhóm giải pháp như.
Đa dạng, mở rộng hình thức, quy mô xúc tiến thương mại.
Kết nối doanh nghiệp với doanh nghiệp, doanh nghiệp với người tiêu dùng.
Hình thành các liên kết chiến lược giữa doanh nghiệp phân phối.
Giữa phân phối và sản xuất, góp phần tăng cường liên kết nội bộ.
Liên kết vùng để hình thành và phát triển chuỗi cung ứng.
Phân phối hàng hóa có giá trị ổn định và dẫn dắt thị trường.